Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau vừa thống nhất chủ trương di rời các hộ dân sinh sống ngoài đê biển Tây vào khu vực tái định cư Vàm Kênh Lung Danh.
Chủ trương này hỗ trợ các hộ nơi đây chủ động phòng, tránh triều cường và hạn chế tối đa thiệt hại về tính mạng và tài sản, đồng thời góp phần ổn định cuộc sống của người dân.
Theo đó, Ủy ban nhân dân huyện U Minh chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan nhanh chóng khẩn trương rà soát nhu cầu tái định cư của các hộ dân bị ảnh hưởng.
Bởi thiên tai trên địa bàn huyện, xét thứ tự ưu tiên để làm căn cứ xét duyệt và ra soát hiện trạng hai khu tái định cư trên địa bàn.
Gồm khu tái định cư Vàm Kênh Lung Danh và khu tái định cư Hương Mai, thống kê số nền chưa cấp hay là số nền dự kiến thu hồi do các hộ dân không vào.
Trên cơ sở đó thì có phương án bố trí các hộ mới, đồng thời rà soát hiện trạng các công trình xây dựng cơ sở hạ tầng tại hai khu tái định cư trên.
Để sửa chữa, đầu tư bổ sung nhằm đảm bảo điều kiện bố trí tái định cư cho người dân.